Phải kiên quyết đấu tranh loại bỏ tư tưởng trung bình chủ nghĩa, ngại khó, ngại khổ, ý thức tổ chức kỷ luật chấp hành pháp luật kém, đạo đức lối sống sa sút, thoái hóa, biến chất, loại bỏ thái độ hành vi cửa quyền, hách dịch, tham nhũng lãng phí, gây phiền hà cho nhân dân.